Công tác quản lý xử lý vi phạm hành chính, theo dõi thi hành pháp luật còn nhiều khó khăn.
Một số quy định của luật xử lý vi phạm hành chính và các văn bản quy định chi tiết hướng dẫn thi hành luật còn chưa phù hợp với thực tiễn.
Tính khả thi chưa cao, chưa xây dựng được cơ sở dữ liệu về xử lý vi phạm hành chính.
Đây là một trong những tồn tại hạn chế của công tác tư pháp năm 2016 được nêu ra tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Triển khai công tác tư pháp năm 2017 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đã biểu dương những kết quả mà công tác tư pháp đã đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng lưu ý công việc tư pháp liên quan đến dân rất nhiều, mà cái gì liên quan đến dân thì đều vô cùng quan trọng.
Nếu như người dân không đồng tình với chúng ta, sẽ khó để có thể điều hành đất nước.
Năm 2016, Bộ Tư pháp đã tập trung triển khai toàn diện công tác tư pháp.
Trong công tác xây dựng, thẩm định, kiểm tra, rà soát, hệ thống hóa văn bản quy phạm pháp luật và pháp điển hệ thống quy phạm pháp luật.
Đã phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành trình Quốc hội thông qua 12 luật, nghị quyết.
Trình Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ ban hành trên 1.000 văn bản.
Thủ tướng đánh giá đây là những tín hiệu rất đáng mừng.
Theo nhận xét mà báo cáo của tôi ra Quốc hội, lần đầu tiên chính phủ chúng ta không còn nợ nghị định, những luật.
Những pháp lệnh đã có hiệu lực.
Cái đấy là cố gắng rất lớn, mà trong đó cái vai trò của các bộ và đặc biệt cái thẩm định thẩm tra của Bộ Tư pháp hết sức quan trọng.
Bên cạnh những kết quả đạt được thì vẫn còn những tồn tại hạn chế.
Thủ tướng chỉ rõ chất lượng một số văn bản quy phạm pháp luật chưa cao.
Luật ban hành nhiều nhưng công tác thực thi pháp luật vẫn còn yếu, chưa cao.
Phản ứng chính sách tuy có tiến bộ nhưng vẫn còn lúng túng.
Phong cách, lề lối làm việc và kiến thức của một số cán.
Bộ Tư pháp vẫn còn yếu kém.
Thủ tướng nhắc nhở trong việc thi hành bộ luật hình sự đã phải dừng lại khi có hơn 100 sai sót.
Thủ tướng nhấn mạnh đây là điều chưa có trong tiền lệ.
Đồng thời yêu cầu Bộ Tư pháp phải thẳng thắn rút kinh nghiệm.
Ra soát lại văn bản, chỉnh sửa để bộ luật này sớm đi vào cuộc sống.
Thủ tướng yêu cầu trong giai đoạn mới.
Chính phủ sẽ quyết liệt thực hiện chính phủ kiến tạo.
Chuyển từ mệnh lệnh hành chính sang phục vụ người dân và doanh nghiệp chính.
Vì vậy mà luật pháp chính sách cần phải đáp ứng yêu cầu này.
Thủ tướng cũng yêu cầu cần làm tốt khâu thẩm định, chống lợi ích nhóm. Nhân đây tôi cũng đề nghị các đồng chí đặc biệt lưu ý làm tốt khâu thẩm định, chống lợi ích nhóm trong xây dựng thể chế. Chúng ta không chấp nhận văn bản pháp luật.
Ban hành có nội dung không vì lợi ích của toàn xã hội mà vì lợi ích riêng của một bộ, một ngành nào đó. Và chính bản thân Bộ Tư pháp cũng cần rút kinh nghiệm và làm gương những việc này.
Mà tôi nói nôm na là không được cài cắm vào luật những nội dung không vì lợi ích chung.
Mà là để phục vụ mục đích riêng của đơn vị của mình.
ngành mình hoặc nhóm người nào đó bị chi phối
Tướng đề nghị cán bộ ngành tư pháp phải làm sao để thể chế thực sự trở thành động lực quan trọng.
Và tạo điều kiện thuận lợi để phát triển đất nước.
Ngành tư pháp cần chủ động tập trung hơn nữa trong tham mưu cho chính phủ các giải pháp.
Để đáp ứng đúng yêu cầu của xã hội.
Đặc biệt cần tập trung rà soát thể chế liên quan đến đầu tư kinh doanh.
Các chính sách hỗ trợ khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, tháo gỡ khó khăn.
Tạo môi trường đầu tư thuận lợi và chú trọng giải pháp nâng cao.
Chất lượng pháp luật và ổn định đồng bộ tính minh bạch.
Giảm thủ tục hành chính cho người dân và doanh nghiệp.
Tại hội nghị này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương độc lập hạng nhì.
Cho nguyên Bộ trưởng Bộ Tư pháp Hà Hùng Cường.